Tại quán cầm đồ 86 thuộc phường Tân Hồng, thị xã Từ Sơn do Nguyễn Như Trường làm chủ.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Phạm Thế Duy cùng Nguyễn Xuân Giang, Chu Thành Trung Hiếu, Vũ Đắc Hà và Nguyễn Như Quảng.
Đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Đấu tranh mở rộng, lực lượng công an làm rõ thêm 4 đối tượng khác có hành vi đánh bạc dưới hình thức lô đề, bóng đá.
Tăng vật thu giữ gồm 126 triệu đồng, một bộ máy vi tính, 7 điện thoại di động dùng để đánh bạc qua mạng.
Cùng nhiều sổ sách có liên quan đến hành vi đánh bạc và cho vay nặng lãi.
Theo tài liệu đấu tranh, Trường quản lý trang mạng cá độ v88ag.com và cấp tài khoản mật khẩu tiền ảo cho các con bạc.
Trường thỏa thuận với các con bạc vào thứ hai hàng tuần sẽ thanh toán số tiền được thua dựa trên số tiền ảo hiện có trong tài khoản.
Ngoài ra, Trường cùng đồng bọn còn sử dụng mạng xã hội Zalo, tin nhắn điện thoại để nhận và chuyển cáp lô đề.
Mở các cửa hiệu cầm đồ, cho vay nặng lãi, xiết nợ đòi nợ.
Khi các con bạc không có khả năng trả nợ, chúng cho người xiết nợ ném chất bẩn vào nhà để uy hiếp tinh thần.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Tính từ ngày 1 tháng 9 năm 2019 cho đến nay, số tiền sử dụng vào việc đánh bạc, cá độ bóng đá do Trường chỉ đạo lên tới gần 100 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang phân loại để xử lý các đối tượng và tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Một nhóm lừa đảo hoạt động có tổ chức với thủ đoạn tinh vi đã thực hiện chót lọt nhiều vụ rút tiền từ các ngân hàng khác nhau.
Để chiếm đoạt tài sản của các doanh nghiệp vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế Công an Phú Thọ triệt phá, bắt giữ nhiều đối tượng.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ các hành vi của phạm tội của các đối tượng.
Một loạt con dấu giả mạo các doanh nghiệp, rất nhiều giấy tờ tùy thân giả cùng các giấy ủy nhiệm chi của doanh nghiệp với các chữ ký giả.
Được đối tượng Nguyễn Lê Thanh Tú cùng bốn đồng bọn lập ra nhằm hai mục đích.
Một là các đối tượng sử dụng con dấu giả, chữ ký giả của chủ tài khoản để làm các ủy nhiệm chi giả mạo qua mặt hệ thống kiểm soát của ngân hàng.
Rồi thực hiện giao dịch chuyển tiền để chiếm đoạt.
Hai là các đối tượng dùng giấy tờ cá nhân giả để lập ra tài khoản tại ngân hàng.
Cùng đăng ký tin nhắn của các ngân hàng báo về số dư tài khoản của các doanh nghiệp để khi có tin nhắn báo có tiền vào tài khoản.
Các đối tượng sẽ nhanh chóng dùng ủy nhiệm chi giả đến chi nhánh ngân hàng cùng hệ thống gần nhất để thực hiện hành vi giao dịch chuyển tiền vào tài khoản của chúng đã lập ra.
Theo kịch bản được chuẩn bị từ trước nên chỉ trong vòng 5 phút sau khi chuyển khoản thì các đối tượng đã rút được tiền mặt và tẩu thoát.
Ngân hàng thì chỉ dựa vào chứng từ chuyển khoản khi đã có chữ ký của chủ doanh nghiệp, của kế toán và con dấu.
Nhưng không thể phát hiện ra đấy là con dấu giả, chữ ký giả.
Trong khi đó, cá nhân đối tượng chuyển tiền cũng sử dụng chứng minh thư giả, giấy giới thiệu giả để chứng minh mình nhân thân thuộc doanh nghiệp.
Và đây là một cái hở rất lớn mà các đối tượng đã lợi dụng để phạm tội và đã thành công trong việc chuyển tiền từ Phú Thọ vào Sài Gòn để chiếm đoạt.
Để lấy được thông tin của doanh nghiệp, các đối tượng này đã liên hệ với các cán bộ ngân hàng để bên này cung cấp dữ liệu doanh nghiệp.
Với mỗi bộ hồ sơ doanh nghiệp, cán bộ ngân hàng sẽ được nhận từ 10 đến 13 triệu đồng.
Đến thời điểm bị bắt giữ, các đối tượng đã mua được 54 bộ hồ sơ của các doanh nghiệp khác nhau trên toàn quốc.
Cán bộ ngân hàng họ không có trách nhiệm phải cung cấp cái này cho mình, chỉ là người quen ấy.
Người quen họ, em đặt vấn đề là mua thông tin thì người quen làm trong ngân hàng họ mới bán.
Em đặt vấn đề là bên em mở hình thức là tín dụng cho các doanh nghiệp vay ngắn hạn nên.
Cần phải đối chiếu kiểm tra thông tin của các doanh nghiệp này.
Và khi mà có thông tin em gửi qua thì em đề nghị là lấy cho em các thông tin một cách cụ thể nhất.
Bao gồm là chữ ký của giám đốc, chữ ký kế toán trưởng.
Thậm chí là chữ ký của người mở tài khoản không phải là giám đốc và kể cả mẫu dấu.
Em thừa nhận hành vi của em là sai trái với pháp luật.
Bằng thủ đoạn này, các đối tượng đã thực hiện chót lọt khoảng 5 vụ ở các tỉnh trên toàn quốc.
Với số tiền lên đến khoảng hơn 10 tỷ đồng.
Công an tỉnh Phú Thọ đã bắt giữ và khởi tố 5 đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Điều đáng nói, nếu không ngăn chặn thì rất có thể sẽ có thêm rất nhiều doanh nghiệp khác trở thành nạn nhân.
Một thông tin mà chúng tôi vừa nhận được, Công an thành phố Hải Phòng đã triệt xóa thành công.
Đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy từ Lào về Hải Phòng.
Bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ 44 bánh heroin.
Qua công tác nắm tình hình, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Nhã tức Tâm, 64 tuổi, trú tại số 72 trên 128 Tôn Đức Thắng.
Phường An Dương, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng có biểu hiện hoạt động phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Số lượng lớn từ Lào về Hải Phòng tiêu thụ.
Ngày 6 tháng 12, tại khách sạn Việt Trung trên địa bàn quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Nhã đang nhận một vali từ đối tượng người Lào là Sunfat Kebunmi, 20 tuổi.
Cùng đi có các đối tượng Vung Yiyo, 20 tuổi, Sittifong Tutta, 19 tuổi.
Và Nam Aunat Somphavanh, 22 tuổi, đều quốc tịch Lào.
Trong vali đựng 44 bánh bọc ni lông màu xanh, bên trong chứa tinh thể bột màu trắng.
Qua giám định là heroin có trọng lượng hơn 15 kg.
Tại cơ quan công an, đối tượng Sun Phát Kebunmi khai nhận từ năm 2018 đến nay.
Đã ba lần vận chuyển ma túy đến Hải Phòng cho Nguyễn Văn Nhã.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang đấu tranh củng cố tài liệu, hoàn tất hồ.
Sơ vụ án.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Dùng dây xích chói người thân dẫn đến chết người.
Hai đối tượng Luyện Văn Đối và Nguyễn Công Bảnh cùng trú tại ấp 7A.
Xã An Trường, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 12 h ngày 5 tháng 12 năm 2000.
Bà Nguyễn Thị Ba là mẹ ruột của Đổi gọi điện cho Đổi kể chuyện.
Ông Luyện Văn Danh là anh ruột của Đổi.
Đi nhậu về quậy phá và đập đồ đạc trong nhà. Lúc này Đổi về nhà cùng với Bảnh.
Là cháu ruột kéo ông Danh từ trong nhà ra gốc xoài trước cửa, dùng dây xích để trói cổ ông Danh.
Một lúc sau thì phát hiện ông đã tử vong.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Đổi còn khai nhận cũng thường hay dùng dây xích để trói ông Danh khi ông này nhậu về quậy phá.
Đối tượng Trương Văn Tùng sinh năm 1978.
Trú tại xã Thành Long, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Cùng tăng vật là trên 400 kg pháo nổ vừa bị công an huyện Châu Thành tạm giữ.
Trước đó vào lúc 21 h ngày 5 tháng 12 năm 2000.
Tại ấp Xóm Mới, xã Chí Bình, huyện Châu Thành.
Công an huyện Châu Thành bắt quả tang đối tượng Trương Văn Tùng đang thực hiện hành vi vận chuyển pháo nổ.
Vật chứng thu giữ gồm 260 hộp pháo nổ các loại có tổng trọng lượng là 424,7 kg.
Một xe mô tô, hai điện thoại di động và một số đồ vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ. Kim Thảo xin chào biên tập viên.
Chí hướng từ quốc lộ 1 về đường Trần Đại Nghĩa. Khi đến giao lộ với đường Cầu Kinh thì bị xe tải biển số 51D50924 chạy hướng ngược lại lao đến đâm trúng rồi đẩy đi gần chục mét.
Cú tông mạnh khiến xe khách hư hỏng, nhiều hành khách trên xe khách bị thương.
Trong đó có 5 người bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Tiếp nhận vụ việc, công an quận Bình Tân đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Để xử lý vụ việc theo quy định.
Cục Thuế Tp Hcm vừa công khai thông tin doanh nghiệp nợ thuế đợt tháng 10 năm 2000.
Và theo danh sách được công bố, có 1.577 doanh nghiệp nợ thuế.
Với tổng số tiền nợ ngân sách nhà nước lên đến hơn 3.300 tỷ đồng.
Theo báo cáo công khai của Cục Thuế tp hcm, nhóm nợ thuế nhiều nhất.
Rơi vào các doanh nghiệp kinh doanh bất động sản và xây dựng.
Kỳ này có 11 doanh nghiệp nợ thuế từ 20 đến 100 tỷ đồng.
Trước đó, trong danh sách kỳ 9 năm 2019 mà Cục Thuế công bố ngày 18 tháng 11.
Chỉ có 198 doanh nghiệp nợ với tổng số tiền thuế, tiền phạt, tiền nộp chậm.
Trên 636 tỷ đồng.
Như vậy, chỉ trong 2 tuần, số tiền cũng như danh sách doanh nghiệp nợ thuế đều tăng.
Nhiều doanh nghiệp mặc dù được cơ quan thuế liên tục áp dụng các biện pháp thu hồi vẫn không nộp.
Cũng theo Cục Thuế tp Hcm, đối với khoản nợ dưới 90 ngày, đơn vị sẽ đôn đốc thu nợ.
Bằng nhiều biện pháp như gọi điện thoại, gửi tin qua SMS, ban hành thông báo tiền thuế nợ.
Tiền chậm nộp.
Còn với những khoản nợ trên 90 ngày, Cục Thuế sẽ có các biện pháp cưỡng chế.
Theo quy định của pháp luật, chưa có các biện pháp phong tỏa tài khoản ngân hàng.
Để trích tiền nộp ngân sách, ngăn chặn việc sử dụng hóa đơn.
Đề nghị cơ quan chức năng thu hồi giấy phép kinh doanh.
Sở Y tế Tp Hcm vừa công bố danh sách những phòng khám đa khoa có chất lượng tốt nhất.
Và kém nhất trong năm 2019 theo tiêu chí chất lượng áp dụng cho phòng khám đa khoa.
Trên địa bàn tp hcm phiên bản 3.0 với thang điểm tối đa là 5 điểm.
Đối tượng đánh giá chất lượng gồm 28 phòng khám đa khoa công lập thuộc các bệnh viện.
Trung tâm y tế quận huyện và 188 phòng khám đa khoa tư nhân.
Năm phòng khám có chất lượng kém nhất là phòng khám y khoa Medic Tân Hưng, quận 5.
Phòng khám đa khoa Lê Minh Xuân huyện Bình Chánh, phòng khám đa khoa Chợ Đệm huyện Bình Chánh.
Phòng khám Thiện Phước huyện Củ Chi và phòng khám đa khoa Hoàng Long quận Bình Thạnh.
Các phòng khám này mắc các lỗi như quảng cáo dịch vụ khám chữa bệnh sai quy định.
Quảng cáo vượt quá phạm vi chuyên môn, chưa tuân thủ quy chế ghi chép hồ sơ bệnh án.
Nhân viên y tế chưa đảm bảo đào tạo liên tục đủ số tiết theo quy định.
Kính thưa quý vị, trước những sự cố mất an toàn đe dọa đến tính mạng các em học sinh.
Liên quan đến phương tiện đưa rước thì sáng nay ngày 6 tháng 12.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đã phối hợp với lực lượng thanh tra giao thông.
Bắt đầu triển khai tổng kiểm tra điều kiện an toàn của phương tiện đưa rước học sinh.
Trường trung học cơ sở Lương Định Của.
Quận 2 tp hcm đang phối hợp với doanh nghiệp vận tải để sử dụng 15 xe khách.
Loại 16 chỗ để đưa đón học sinh theo học tại trường với mức phí có trợ giá.
Để đảm bảo việc đến trường của gần 300 học sinh.
Phải có một sự quan tâm là phối hợp với lại cái đơn vị mà chuyên chở học sinh làm sao đảm bảo an toàn.
Họ phải có một cái tư cách pháp nhân.
Thứ hai nữa, để đảm bảo an toàn ngoài cái tư cách pháp nhân đó thì tôi cũng không chủ quan.
Đầu năm tôi cũng phải xây dựng một kế hoạch.
Phối hợp là mời cái đơn vị hợp tác xã Thanh Sơn đó cùng tất cả các cái tài xế phải họp một cái buổi họp.
Trong cái buổi họp đó thì tôi có yêu cầu phải thực hiện về tất cả các cái tiêu chí về an toàn trong cái xe.
Và thứ hai nữa về cái hồ sơ giấy tờ về pháp lý phải đảm bảo cho tôi.
Và thứ ba nữa là phải tập huấn về bồi dưỡng cái kỹ năng kiến thức là để đảm bảo an toàn cho học sinh.
Từ lúc mà đón học sinh cho đến lúc mà trả học sinh về đến nhà.
Trước đó, những sự cố liên quan đến xe đưa rước học sinh như việc học sinh tử vong trên xe tại trường quốc tế Gateway Hà Nội.
Hay sự cố làm văng học sinh khỏi xe khi ôm cua với tốc độ nhanh tại Đồng Nai đã khiến dư luận.
Đặc biệt là phụ huynh học sinh không khỏi bức xúc về công tác quản lý loại phương tiện này.
Do tài xế thôi, mình vô trách nhiệm với là mình ham lợi nhiều quá.
Cái xe này chỉ chở tối đa phải 16 hả, tối đa là 17 thôi.
Còn nếu như vậy đó là nó cháu ngồi đâu được nhiều đâu. Gia.
Người ta nhiều ra đó, người ta đã đưa đứa học sinh ra sáng sớm người ta coi xe ở cái chỗ ngồi con người ta có an tâm hay không.
Mà cái trường hợp mới xảy ra ở Đồng Nai là người ta ra người ta coi nè, coi thử coi.
Chị coi cái xe này để ghế súp vô không bao giờ đóng cái cốp được, có đâu mà ngồi.
Phải kiểm tra định kỳ rồi nói chung là phải quy định một xe học sinh sẽ chở được bao nhiêu.
Còn đây mình chở quá tải thì nó sẽ có phát sinh ra những cái vấn đề như chế lại các cái ghế ngồi nhựa cho bé ngồi thì nó nguy hiểm.
Còn lại xe thì nó phải mới, đúng chất lượng.
Còn những cái xe đó nó cũ quá rồi, nó chưa kiểm định kiểm đồ mà nó hết kiểm định mà đăng ký đó.
Trước tình trạng trên, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đã chỉ đạo các trường rà soát lại hoạt động của các nhà xe.
Đồng thời phối hợp với lực lượng thanh tra giao thông tổng kiểm tra điều kiện an toàn của phương tiện đưa đón học sinh.
Sáng nay thì thanh tra Sở Giao thông Vận tải đội 5 đã phối hợp với thanh tra Sở Giáo dục Đào tạo, phòng giáo dục quận 2.
Đã tiến hành kiểm tra trường trung học cơ sở Lương Đình Của, kiểm tra về điều kiện an toàn kỹ thuật của phương tiện.
Khi tham gia đưa đón học sinh trên địa bàn quận 2.
Qua đó, đợt kiểm tra sáng nay, kết quả ghi nhận được tất cả các phương tiện đều đảm bảo an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Đồng thời là cũng nhắc nhở đối với lái xe là tuân thủ các quy định về luật giao thông đường bộ.
Và đồng thời là nhắc nhở các học sinh khi tham gia đưa đón học sinh thì phải thắt xích beo an toàn để đảm bảo trong quá trình lưu thông trên đường.
Thống kê từ tháng 9 đến nay, Thanh tra Giao thông tp Hcm đã kiểm tra tổng cộng 25 trường học.
Với gần 70 phương tiện đưa đón học sinh có trợ giá và không trợ giá trên toàn địa bàn.
Qua đó phát hiện và xử lý 3 trường hợp vi phạm bình chữa cháy hết hạn sử dụng.
Thời gian tới, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục rà soát kiểm tra các xe đưa đón học sinh.
Đặc biệt là chú trọng công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức trách nhiệm cho tài xế và công tác quản lý của nhà trường.